Trong những ngày tới, tại các tỉnh Bắc Bộ sẽ chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua khu vực Bắc Bộ.
Và có xu hướng nâng trục dần lên phía Bắc.
Nối với vùng áp thấp phía Tây, kết hợp vùng hội tụ gió trên mực 5.000 m hoạt động yếu dần.
Vì vậy mưa sẽ chủ yếu xảy ra tại các tỉnh thuộc khu vực vùng núi vào ban đêm và sáng.
Sau đó vào ban ngày thì mưa sẽ giảm, trời chuyển nắng nhiều.
Nắng nóng có khả năng xuất hiện trên diện rộng.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực phía Đông Bắc Bộ phổ biến ở mức là từ 33 đến 36 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ từ nay đến ngày 19, về đêm và sáng có mưa rải rác ở vùng núi.
Ban ngày trên khu vực này sẽ có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất là 33 đến 36 độ.
Một số nơi ở Sơn La, Hòa Bình, Lai Châu có mức nhiệt cao hơn.
Tại khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, do sự mở rộng dần của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Nên nắng nóng tại đây tiếp tục xảy ra trên diện rộng.
Có nơi xảy ra nắng nóng gay gắt.
Và đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất là từ 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Thời gian nóng trong ngày là từ 12 giờ đến 17 giờ, chiều tối và đêm sẽ có mưa rông vài nơi.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Phú Yên sẽ có nắng nóng.
Có nơi xảy ra nắng nóng gay gắt với nhiệt độ là 34 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Chiều tối và đêm trên khu vực sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Còn các tỉnh từ Khánh Hòa đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận thì thời tiết sẽ dịu hơn.
Khu vực Tây Nguyên trong 2 ngày tới sẽ có mưa gia tăng.
Hơn về diện và lượng, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Sau đó khoảng từ ngày 19 thì mưa sẽ suy giảm hơn về diện và lượng.
Và ban ngày có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ.
Nam Bộ cũng có mưa gia tăng hơn trong 2 ngày tới, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày trời còn nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 30 đến 33 độ.
Sau đó sẽ tăng thêm khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp.